Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là 15 giờ. Bản tin 113 online sẽ tiếp tục cập nhật tới quý vị những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 cũng như các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam đã có hơn 311.700 ca mắc COVID-19 được chữa khỏi. Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là 22.675.644 liều.
Có 9 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên và Vĩnh Phúc.
Có 8 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Con Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh.
Còn tại Hà Nội vào trưa nay ngày 8 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết là từ 6 giờ ngày 8 tháng 9 cho đến 12 giờ ngày 8 tháng 9, Hà Nội ghi nhận thêm 35 bệnh nhân COVID-19, trong đó thì 7 ca tại cộng đồng, 25 ca tại khu cách ly và 3 ca tại khu vực phong tỏa.
Vâng thưa quý vị, từ 6 giờ sáng nay ngày 8 tháng 9, các chốt kiểm dịch COVID-19 phân vùng của thành phố Hà Nội đã triển khai kiểm soát chặt người và phương tiện lưu thông ra vào vùng 1.

Tại chốt kiểm soát nằm trên đường Cầu Diễn, quốc lộ 32, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Tập làm việc một trường hợp vì có hành vi đăng tải và chia sẻ thông tin bịa đặt về chỉ thị 16 của.
Thủ tướng Chính phủ trên mạng xã hội Facebook. Trước đó, người này đã dùng Facebook đăng tải trên trang cá nhân thông tin bịa đặt về chỉ thị 16.
Sau khi thông tin trên được đăng tải, đã có nhiều người vào bình luận với những ý kiến hoài nghi.
Vào cuộc xác minh, lực lượng chức năng xác định đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang trong dư luận.
Quá trình làm việc, sau khi được giải thích, người này đã nhận ra hành vi sai phạm của mình.
Đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật. Chuyển sang các tin tức.
Khi bắt quả tăng hai đối tượng gồm 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Trên 1 kg thuốc phiện và một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Tạm giữ một xe tải 2,5 tấn do đối tượng thuê để làm phương tiện di chuyển.
Cùng ngày mở rộng điều tra, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với công an huyện Tân Uyên.
Tiến hành khám xét nơi ở của Phạm Thành Tú tại thị trấn Tân Uyên.
Thu giữ hai gói ma túy tổng hợp khoảng gần 10 gram, một gói nhỏ nghi thuốc viện và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng trên.
Đồng thời cùng các đơn vị liên quan tiếp tục điều tra mở rộng.
Bảy triệu 500 ngàn đồng là số tiền xử phạt vi phạm hành chính.
Vì hành vi tụ tập đánh bài với hình thức tiến lên, sau đó người thua phải trả tiền nước uống.
Và trong khi thì địa bàn đang phải thực hiện phong tỏa để phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó vào khuya ngày 5 tháng 9, công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với tổ liên ngành 814 phường Trảng Giài tuần tra phát hiện tại một khu trọ ở khu phố 4B.
Đang có 5 người thuê trọ tụ tập đánh bài.
Làm việc với lực lượng chức năng, năm người này khai nhận ở các phòng trọ khác nhau trong cùng khu trọ.
Và hẹn nhau đánh bài tiến lên, người thua phải trả tiền nước uống.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đề xuất Ubnd tp Biên Hòa xử phạt 15 triệu đồng.
Một người đối với bốn người, riêng Nguyễn Văn Bình chưa đủ 18 tuổi.
Đã bị lập biên bản xử phạt 7 triệu 500 ngàn đồng.
Tổng số tiền xử phạt là 67 triệu 500 ngàn đồng.
Bất chấp tình hình dịch bệnh và thực hiện giãn cách xã hội.
Nhiều đối tượng vẫn bất chấp quy định tụ tập đông người để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Như tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc gây nhức nhối trong quần chúng nhân dân.
Trước tình hình đó, lực lượng công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tăng cường đấu tranh triệt phá.
Vừa đảm bảo nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh trên địa bàn, vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Cuối tháng 8 năm 2021, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã phát hiện bắt quả tang.
Tại nhà ông Phan Văn Xứng ở xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch.
Có 5 đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng tú lơ khơ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 14,3 triệu đồng.
Hai bộ bài tú lơ khơ, ba xe mô tô, ba điện thoại di động và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Chỉ trong vòng một tháng trở lại đây, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã đấu tranh triệt phá 7 vụ.
Các đối tượng lợi dụng thời gian rảnh rỗi do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 đã tụ tập cờ bạc.
Hai đối tượng liên quan đã bị triệu tập làm việc.
Công an huyện đã khởi tố vụ án.
Hình sự 2 vụ và 9 đối tượng liên quan.
Xử lý hành chính 5 vụ, 23 đối tượng.
Thu giữ số tiền gần 60 triệu đồng là tang vật các vụ án.
Trong ngày vụ đánh bạc vừa rồi thì các đối tượng đánh tại quán cà phê.
Phía nhà ở phía trong góc và xe thì được để núp ở sau các cái bụi cây.
Thì nếu mà không có trinh sát thì rất khó để mà xác định và tiếp cận.
Bởi vì cái lối vào là chỉ một lối độc đạo và là cái đường vào là từ cổng cho đến cái chỗ vị trí này.
Các đối tượng đánh bạc thì nó xa.
Nên là chúng tôi cũng sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Bất chấp thời điểm dịch bệnh bùng phát phức tạp.
Các đối tượng đã tổ chức tụ tập nhiều tụ điểm để sát phạt nhau.
Vừa vi phạm các quy định phòng chống dịch bệnh.
Vừa vi phạm pháp luật và gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Các đối tượng tham gia đánh bạc ngoài những người không có công ăn việc làm thường xuyên.
Còn có một số cán bộ công chức trên địa bàn.
Các đối tượng tham gia đánh bạc rất nhiều thành phần.
Và lợi dụng cái thời gian nhàn rỗi trong giãn cách xã hội để tổ chức đánh bạc.
Thì thời gian tới công an huyện sẽ tiếp tục tập trung quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ.
Để đấu tranh triệt để đối với các hành vi vi phạm này.
Và cũng kính đề nghị là bà con nhân dân trên địa bàn.
Là tiếp tục tuyên truyền vận động.
Đồng thời là chủ động phát hiện, tố giác.
Để góp phần phòng ngừa đấu tranh đối với các loại tội phạm mà phát sinh.
Trong cái thời điểm dịch bệnh.
Hiện nay trên địa bàn Quảng Bình.
Dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Cùng với các lực lượng chức năng.
Lực lượng công an Quảng Bình đã và đang triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Tuy nhiên, công tác đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh với các loại tội phạm.
Vẫn được công an các đơn vị địa phương quyết liệt thực hiện.
Với quyết tâm không để các đối tượng lợi dụng dịch bệnh để phạm tội.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Ngô Phương Bình, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 4, xã Mỹ Đông, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Nguyễn Vũ Thanh Quang, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Thượng 1, xã Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Phạm Mạnh Cường, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố 2, phường Trung Dũng, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bị công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.